Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 6 năm 2018 của thành phố tăng 0,55% so với tháng 5 năm 2018 và tăng 3,47% so với cùng kỳ năm trước.
Có 8 nhóm hàng tăng giá và dẫn đầu là nhóm hàng giao thông với mức tăng cao 0,95% so với tháng 5.
Năm 2018. Nhóm hàng nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng với mức tăng 0,72%, giáo dục tăng 0,3%, văn hóa giải trí và du lịch tăng 0,11.
Thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,03%, may mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,05%.
Riêng nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống, cả ba nhóm hàng đều tăng gồm lương thực tăng 0,18%, thực phẩm tăng 1,3%, ăn uống ngoài gia đình tăng 0,3.
Trong tháng 6 năm 2018, diễn biến.
Cùng chiều với chỉ số CPI, chỉ số vàng tăng ở mức 0,16% và chỉ số USD tăng 0,18% so với tháng 5 năm 2000.